Ngày 30 tháng 8, tỉnh Bình Dương đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh Bình Dương ôn lại truyền thống vẻ vang, những bài học lịch sử vô giá của Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đồng thời nhấn mạnh gần 3 phần tư thế kỷ qua, tinh thần cách mạng tháng 8 quật khởi vẫn luôn là cội nguồn sức mạnh tinh thần to lớn.
Động viên tiếp sức cho Đảng, cho nhân dân đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn, thách thức, gặt hái được nhiều thắng lợi trong công cuộc đổi mới.
Tiếp nối những trang sử hào hùng của dân tộc.
Dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Dương đã trao tặng, truy tặng huy hiệu từ 30 năm đến 70 năm tuổi Đảng cho 301 đảng viên.